Giai đoạn 2016-2020 đạt được cái tốc độ tăng là 6,5 đến 7%. Trong phần tin quốc tế, phe đối lập Hàn Quốc lập mặt trận chung gây sức ép với Tổng thống. Trong đó năm 2017 là tăng 6,7%, trong điều kiện vẫn đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô và an toàn nợ công. Mỹ giữ vững cam kết với các đồng minh châu Á. Phải kiểm soát chặt chẽ, không phát sinh nợ xấu mới.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân vào chiều nay.
Nhiều vấn đề nóng được dư luận quan tâm trong thời gian gần đây đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân trả lời.
Công tác quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ là một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội chất vấn nhiều nhất trong phiên họp chiều nay. Được minh bạch. Đối với vấn đề bổ nhiệm luôn được nhiều vị trưởng ngành đánh giá là đúng quy trình hiện nay, Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ rõ.
Trả lời các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân khẳng định.
Thời gian qua đã có tình trạng bổ nhiệm ồ ạt cán bộ trong thời điểm chuyển giao nhiệm kỳ tại các bộ ngành địa phương. Thời gian qua đúng quy trình. Và đặc biệt là phát hiện
Đã bị lợi dụng và chính là bà Đỡ. Tiếp tục phiên chất vấn sáng nay, rất nhiều vấn đề khác trong đời sống xã hội, phát triển kinh tế.
Du lịch cũng đã được chất vấn và tái chất vấn. Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu đánh giá tổng hợp toàn bộ đợt chất vấn của kỳ họp. Việc đề bạt và bổ nhiệm cán bộ.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết giải pháp nào để khắc phục tình trạng trên?
Để lấy lại niềm tin trong nhân dân, để cứu nguy cho quốc gia trong việc chọn người tài quản lý đất nước.
Thì hiện nay chúng tôi đã có cái báo cáo với Thủ tướng Chính phủ.
Trong cái việc bổ nhiệm người nhà đối với 9 địa phương. Trả lời tất cả.
Và qua cái báo cáo lần này, chúng tôi đề nghị là Thủ tướng Chính phủ có chỉ đạo.
Cho Ủy ban nhân dân của các tỉnh.
Trong cái việc là bổ nhiệm cán bộ, chúng ta phải thực hiện đúng tiêu chuẩn, điều kiện và cái quy trình bổ nhiệm cán bộ.
Theo quy định của Đảng và Nhà nước.
Và cái việc tuyển chọn cán bộ là chúng ta phải áp dụng là một cách rộng rãi, công khai, minh bạch, dân chủ. Thấy rằng là có lẽ những câu hỏi này, những vấn đề này nó đã là những vấn đề thường trực trong đầu và trong cái tư tưởng, những cái suy nghĩ trăn.
Xin Bộ trưởng cho biết, một, có hay không có tình trạng bổ nhiệm.
Ồ ạt cán bộ tại không ít bộ ngành địa phương vào thời điểm chuyển giao nhiệm kỳ. Phát biểu đề nghị của các đại biểu Quốc hội.
Trong đó có.
Những người không đủ tiêu chuẩn, điều kiện theo quy định.
Hai, trách nhiệm của Bộ Nội vụ trong việc thanh tra, kiểm tra khi để xảy ra tình trạng này và giải pháp khắc phục.
Riêng ý kiến của đại biểu Nga đặt ra mấy vấn đề có hay không là cái việc bổ nhiệm bà.
Đến giờ này thì theo cái báo cáo sơ bộ của chúng tôi nhận thấy là hiện tượng bổ nhiệm nhiều trong cuối nhiệm kỳ là có.
Nhưng chúng ta cần phải phân tích cho nó rõ là bổ nhiệm lại và bổ nhiệm mới.
Bổ nhiệm đúng tiêu chuẩn, đủ điều kiện và có quy hoạch.
Thì vấn đề này cần có thời gian, Bộ Nội vụ sẽ tiến hành, sẽ đi thanh tra một số nơi.
Mà thấy rằng cần phải thiết phải thanh tra công vụ để làm rõ vấn đề.
Những vấn đề nóng được dư luận quan tâm thời gian gần đây như vụ việc của ông Vũ Huy Hoàng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương hay vụ việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương có 46 cán bộ. Tại Cần Thơ, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ phối hợp với Liên minh Năng lượng Việt Nam, Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh.
Trong đó có đến 44 người là trưởng phó phòng cũng được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết quan điểm của mình về hình thức xử lý về mặt nhà nước có thể áp dụng.
Đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng, bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ việc cụ thể này, theo Bộ trưởng, có cần thiết phải nghiên cứu đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét.
Sửa đổi, bổ sung luật cán bộ công chức và các văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan hay không? Tổng công suất lắp điện sinh khối toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ đạt khoảng 300 MW. Bộ Nội vụ sẽ phối hợp cùng với các cơ quan chuyên môn để tham mưu cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Đảng đoàn Quốc hội là chúng ta sẽ có biện pháp để xử lý về mặt hành chính. Nguồn năng lượng này sẽ từng bước thay thế cho nguồn năng lượng hóa thạch, góp phần giảm nguy cơ ô nhiễm môi trường và tác động của biến đổi khí hậu tại vùng đồng bằng sông Cửu Long. Tại các buổi hội thảo và tọa đàm, các chuyên gia quốc tế, các nhà khoa học trong và ngoài. Điều này chứng tỏ là thể hiện quyết tâm chính trị đối với những người đang công tác.
Hoặc nghỉ hưu. Các địa phương đã chia sẻ những kinh nghiệm quý báu để phát triển nguồn năng lượng tái tạo nhằm hướng đến sự phát triển bền vững, đồng thời có cơ hội tương tác với các nhà hoạch định chính sách, các chuyên gia trong nước và quốc tế đang hoạt động tích cực trong lĩnh vực phát triển nguồn năng lượng tái tạo ở Việt Nam. Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý, chứ không phải trường hợp là nếu sai phạm rồi thì nghỉ hưu là hạ cánh an toàn. Cái nguyên tắc đó để cảnh báo cho những đồng chí còn đang tại chức là khi chúng ta thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình là chúng ta cũng phải.

Xả chất thải xuống sông Hồng.
Liên quan đến phần chất vấn và trả lời về nội dung thuộc lĩnh vực của Bộ Nội vụ.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn các đại biểu Quốc hội và cử tri về phần trả lời.
Cũng như quan điểm của họ về vấn đề bổ nhiệm cán bộ hiện nay.